Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, tổ hợp khối khí mát và vùng hội tụ gió vẫn còn duy trì.
Vì thế miền Bắc thời tiết chủ đạo vẫn là mây nhiều, có mưa, mưa rào.
Trong đó khu vực các tỉnh như Lạng Sơn, Quảng Ninh, Hải Phòng, Bắc Giang.
Hay là khu vực Lào Cai, Lai Châu và Điện Biên sẽ vẫn là những vùng có mưa rông, cục bộ có điểm mưa to.
Các nơi khác của miền Bắc trời nắng gián đoạn.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh miền Bắc sẽ giao động trong khoảng 29 ba mươi một độ, trời mát mẻ.
Trong ngày hôm nay, dưới tác động của rãnh mây rông phía Bắc, ở khu vực Thanh Hóa, Nghệ An.
Cũng như Hà Tĩnh tiếp tục duy trì tình trạng mây nhiều, nắng gián đoạn.
Về chiều tối có mưa rào và rông diện rải rác.
Trong đó khu vực phía tây của tỉnh Thanh Hóa cũng như Nghệ An có khả năng xuất hiện mưa rông mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này giao động trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Với các tỉnh thành phố ở khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận trời nắng sớm nhưng không gắt.
Mức nhiệt ngày hôm nay cao 33 ba mươi năm độ, có nơi trên 36 độ, trời nắng nóng cục bộ.
Với các tỉnh thành phố miền Nam, lúc này trời không mưa và đã có nắng.
Mức nhiệt ngoài trời cả Tây Nguyên và Nam Bộ cũng khá là dễ chịu.
Khoảng 22 hai mươi bốn độ ở khu vực Tây Nguyên và 25 hai mươi tám độ ở khu vực Nam Bộ.
Dự báo trong chiều và tối nay ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ xuất hiện.
Trở lại những cơn mưa rông. Nguyên nhân là do đới gió đông ở trên độ cao.
m đưa ẩm từ biển vào gây mưa rào và rông rải rác ở cả khu vực Tây Nguyên.
Cũng như nam bộ, cục bộ có điểm mưa to. Thời gian mưa sẽ xuất hiện sau 15 giờ chiều.
Còn khoảng thời gian từ nay đến 15 giờ chiều, cả hai khu vực trời vẫn tạnh giáo, có nắng.
Mức nhiệt ngày ở Tây Nguyên cao 32 ba mươi năm độ, còn ở khu vực Nam Bộ nhiệt độ từ.

Nam Bộ trời nắng nóng diện rộng trong khoảng thời gian từ 12 đến 15 giờ chiều, nhưng mức độ nóng không quá gắt.
Trên biển, ở khu vực Vĩnh Bắc Bộ trong ngày hôm nay còn có mưa rào và rông rải rác.
Khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc đến đông cấp 4.
Khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc cấp 3, cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.